Để chào đón năm mới 2019, Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Nghệ thuật giới thiệu tới công chúng yêu hội họa triển lãm tranh mang tên Đao Pháp.
Điều thú vị của triển lãm năm nay, bức tranh được vẽ bằng những dụng cụ khác với cọ thông thường.
Triển lãm Đao Pháp trưng bày những sáng tác mới nhất của 80 nghệ sĩ đến từ nhiều vùng miền Tổ quốc.
Ba bức tranh được vẽ bằng tay hoặc bằng nhiều dụng cụ khác khiến người xem thích thú.
Các tác phẩm trong triển lãm đa dạng về phong cách thể hiện, sử dụng nhiều chất liệu khác nhau như phấn màu, mực trên giấy gió, acrylic.
Triển lãm Đao Pháp là nơi gặp gỡ thú vị của những người yêu mỹ thuật trong không khí chuẩn bị chào đón năm mới 2019.